Lễ thượng cờ ở quảng trường Ba Đình là một nghi lễ cấp quốc gia của Việt Nam.
Được thực hiện vào các buổi sáng trước lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh ở Hà Nội.
Ý tưởng thực hiện nghi lễ trên quảng trường do Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đề xuất.
Và được chính phủ phê duyệt vào dịp kỷ niệm 111 năm ngày sinh của Bác Hồ.
Vào mỗi dịp Quốc khánh, nghi lễ thượng cờ trở nên thiêng liêng và ý nghĩa hơn.